Xác định kinh tế trang trại góp phần tích cực vào chuyển dịch cơ cấu kinh tế, chuyển đổi phương thức sản xuất từ quy mô nhỏ sang sản xuất hàng hóa tập trung quy mô lớn gắn với thị trường. Thời gian qua, các cấp ủy chính quyền.
Huyện Hiệp Hòa đã tập trung định hướng và hỗ trợ người dân phát triển các mô hình trang trại chăn nuôi.
Qua đó nâng cao sức cạnh tranh của sản phẩm, giải quyết việc làm cho lao động tại chỗ.
Trong năm qua thì đối với huyện cũng đã xây dựng các nghị quyết, các văn bản nghị quyết để chỉ đạo cơ quan chuyên môn.
Cũng như đối với các xã, tham mưu cho ủy ban các cơ sở là xây dựng các trang trại điển hình.
Đầu tiên thì chúng tôi cũng đưa ra về cái trước là quy hoạch thành vùng.
Đã xây dựng quy hoạch sản xuất hàng hóa của huyện và quy hoạch thành vùng tập trung.
Mặc dù chăn nuôi là lĩnh vực có khả năng thu hồi vốn nhanh, đem lại hiệu quả kinh tế cao ở một số thời điểm.
Tuy nhiên cũng dễ gặp phải rủi ro về giá cả, dịch bệnh.
Để giải quyết bài toán khó này, Hiệp Hòa đã triển khai nhiều giải pháp đồng bộ để định hướng người dân.
Tập trung phát triển con giống thế mạnh của địa phương, đồng thời chỉ đạo các đơn vị chuyên môn theo dõi chặt chẽ thị trường.
Để khuyến cáo người dân phát triển quy mô đàn hợp lý.
Chăn nuôi chúng ta biết là chăn nuôi phải đưa ra khỏi vùng, tránh ô nhiễm môi trường.
Thứ hai là phối hợp cùng với các hộ có đủ điều kiện là xây dựng các quy trình.
Chăn nuôi lựa chọn trên từng con vật nuôi, ví dụ chăn nuôi lợn, chăn nuôi gà là một trong thế mạnh của huyện trong năm vừa qua.
Thứ ba nữa là tập huấn kỹ thuật hướng dẫn nông dân, hướng dẫn xây dựng quy cách chuồng trại.
Và hỗ trợ trong công tác tiêm phòng để phòng bệnh cho đối với đàn vật nuôi.
Thời gian qua, gia đình anh Minh ở xã Hùng Sơn được tạo điều kiện tiếp cận với nhiều nguồn vay vốn tín dụng.
Để hoàn thiện trang trại chăn nuôi gà công nghệ cao với quy mô hơn 4.000 m hai.
Để đảm bảo chăn nuôi an toàn, thân thiện với môi trường, hạn chế tối đa dịch bệnh.
Anh còn được hỗ trợ miễn phí men vi sinh để ủ lót nền chuồng, từ đó tạo hiệu quả kinh tế vượt trội. Quy mô của nhà thì chăn con gà bố mẹ này là có 15.000 con, lợi nhuận ra thì một năm độ 400-500. Bây giờ đang hiện tại là có 6 công nhân, mức lương trung bình là 4.
Là hộ phát triển trang trại nuôi lợn, với anh Khoa, vấn đề xử lý chất thải luôn được gia đình anh quan tâm hàng đầu.
Từ đầu năm nay, anh cùng các hộ chăn nuôi trong xã được hỗ trợ 3 triệu đồng để xây dựng hệ thống bioga.
Nhờ vậy đã giúp anh giải quyết được bài toán khó về vệ sinh môi trường, đồng thời giúp gia đình tiết kiệm được nhiều chi phí sinh hoạt.
Chăn nuôi này mà không có cái dự án mà không có bioga thì rất chi là gay go về cái đường chất thải của chăn nuôi này, nếu không có cái bioga này thì rất phức tạp.
Cái thứ hai nữa là về mặt đời sống, tôi cảm thấy là rất chi là sạch sẽ và tiện lợi.
Từ khi nhà có bioga giờ nhà tôi không nấu một tí nồi cơm điện nào, một nồi nào.
Chúng tôi tập trung vào hướng dẫn và hỗ trợ trong cái xử lý môi trường.
Trong năm qua thì chúng tôi đã triển khai xây dựng được các bình bioga.
Xây dựng các hầm bioga để tạo môi trường nó được sạch hơn.
Thứ hai đặc biệt là chúng tôi triển khai trong lĩnh vực là xây dựng các quy trình kỹ thuật trong làm đệm lót chuồng sinh học.
Và xử lý một số các sản phẩm có chất lượng cao, giảm thiểu cái ô môi trường và nâng cao chất lượng thịt lên.
Hiện nay Hiệp Hòa có hơn 120 trang trại đạt tiêu chuẩn theo tiêu chí của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
với diện tích tối thiểu là 2,1 ha.
Giá trị sản lượng hàng hóa đạt từ 1 tỷ đồng mỗi năm trở lên. Ngoài ra có hơn 1.000 gia trại lớn nhỏ.
Với lợi thế và tiềm năng lớn, huyện Hiệp Hòa đang kỳ vọng sẽ trở thành vùng trọng điểm sản xuất nông nghiệp.
Theo hướng công nghệ cao của tỉnh Bắc Giang, nhằm phục vụ cho nhu cầu trong tỉnh và các vùng lân cận.
Hiệp Hòa đang đẩy mạnh thu hút các doanh nghiệp đầu tư vào sản xuất nông nghiệp quy mô lớn.
Tích cực phối hợp chuyển giao kỹ thuật sản xuất, liên kết tiêu thụ sản phẩm, tư vấn quản lý chất lượng.
Xây dựng quy trình giám sát chất lượng sản phẩm, thực hiện truy xuất nguồn gốc bằng điện thoại, xây dựng nhãn hiệu sản phẩm.
Đồng thời tuyên truyền vận động người sản xuất, người tiêu dùng và các doanh nghiệp hướng đến các sản phẩm nông nghiệp sạch, an toàn.